Ngày 31 tháng 7, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cùng nhiều sở ngành đã kịp thời thành lập đoàn đến thăm hỏi, động viên và chia sẻ với những thân nhân gia đình nạn nhân vụ cháy nhà làm 6 người tử vong vào lúc rạng sáng cùng ngày.
Như đã đưa tin, vụ cháy lúc 0 giờ 15 phút ngày 31 tháng 7 tại gia đình ông Trần Quang Tiên, 59 tuổi, giáo viên trường Trung học phổ thông Cà Mau, ngụ tại số 91 đường Phan Bội Châu, phường 7, thành phố Cà Mau, làm 6 người trong gia đình tử vong.
Tỉnh Cà Mau đã đến thăm hỏi và trao số tiền hỗ trợ hơn 42,4 triệu đồng cho gia đình nạn nhân khắc phục vụ cháy, đồng thời lo chỗ an táng 6 nạn nhân tại nghĩa trang nhân dân thành phố Cà Mau.
Ủy ban nhân dân phường 7 hỗ trợ 12 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau hỗ trợ 30 triệu đồng cùng với việc huy động toàn bộ lực lượng tích cực bố trí, tạo mọi điều kiện để giúp gia đình nạn nhân tổ chức lễ tang.
Hiện các lực lượng chức năng đã hoàn thành công tác khám nghiệm tử thi và thu thập những hiện vật trong vụ cháy để phục vụ cho công tác điều tra.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân vụ cháy có thể do chập điện gây ra.